Trong phần cuối của bản tin là thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của đới gió đông nam đưa ẩm từ biển và đất liền.
Nên thời tiết phổ biến là mưa nắng đan xen.
Lượng mưa lớn tập trung ở các tỉnh ven biển và đồng bằng vào chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phóng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Từ ngày 30 tháng 9, mưa giảm, trời có nắng nhiều và nhiệt độ tăng nhẹ.
Khu vực Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của đới gió đông nam ẩm.
Nên trời nắng nhiều hơn, mưa chỉ xảy ra vài nơi vào thời điểm cuối ngày.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Sau tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày sau đó.
Tại miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sau những ngày có mưa lớn diện rộng do hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Thì từ ngày mai mưa giảm dần xuống diện giải rác, cục bộ có lượng mưa khá.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày.
Nhìn chung không vượt quá ngưỡng là từ 31 đến 32 độ trong 2 ngày tới.
Sau đó sẽ có xu hướng tăng dần từ ngày 30 tháng 9 khi mưa giảm thêm.
Còn tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Giải hội tụ nhiệt đới vẫn tồn tại và tiếp tục hình thành xoáy nhiễu trên khu vực Biển Đông.
nên thời tiết tại đây có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Với lượng không quá nhiều, ban ngày trời nắng với nhiệt độ phổ biến là ở dưới mức 34 độ.
Lùi xuống phía Nam, nằm ở rìa phía Nam của giải hội tụ nhiệt đới qua Trung Bộ.
Với đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn có mưa rào và rông lặp lại về chiều tối.
Cục bộ thì có mưa vừa mưa to. Tuy nhiên thì cường độ mưa được nhận định là có xu hướng giảm hơn.
So với thời gian những ngày trước đó. Nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 28 đến 31 độ.
Tương tự các tỉnh thành ở miền Nam thì cũng có mưa diện rộng vào chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, người dân cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn dông.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ. Bản tin 113 online cập nhật đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.